Như tin đã đưa, đầu giờ chiều nay tại khu vực Hà Nội đã xảy ra mưa lớn trên diện rộng.
Hàng chục khu vực nội đô của Hà Nội đã bị ngập lụt nặng nề.
Khiến cho người tham gia giao thông di chuyển vô cùng khó khăn.
Ghi nhận trên tuyến đường Nguyễn Trãi đoạn qua hầm chui Thanh Xuân.
Nước ngập từ 40 đến 50 cm kéo dài hàng trăm mét khiến nhiều phương tiện bị chết máy.
tại tuyến đường bảy mươi đoạn qua bệnh viện quân y một trăm linh ba
103, mưa lớn cũng khiến tình trạng ngập úng tại đây mỗi lúc một dâng cao.
Trên phố Hàng Chiếu, một cây xanh bất ngờ bật gốc đè trúng xe ô tô đang di chuyển.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Lượng mưa đo được tại một số khu vực nội thành đến 3 rưỡi chiều nay như sau.
Khu vực quận Ba Đình, lượng mưa là hơn 110 mm.
Hai Bà Trưng 101 mm, Đống Đa 100,4 mm, Thanh Xuân 105,5 mm, Cầu Giấy hơn 133 mm, Nam Từ Liêm hơn 128 mm.
Những khu vực trên được xác định là điểm ngập cố hữu khi Hà Nội có lượng mưa trên 50.
mm, khả năng kéo dài liên tục.
Dự kiến các điểm ngập sẽ rút hết nước sau khi mưa dứt khoảng 2 tiếng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm hiện tại sau cơn mưa đầu giờ chiều.
Thì nhiều tuyến phố trên địa bàn thành phố Hà Nội đã ngập úng gây nên ùn tắc cục bộ. Và.
Như chúng tôi đang ghi nhận là trên tuyến đường Hoàng Quốc Việt thì đã kéo dài đến hàng chục km.
Rồi. Nếu mà thời tiết vẫn còn mưa như thế này thì theo dự báo khả năng ngập úng và ùn tắc vẫn còn kéo dài.
Theo Trung tâm Dự báo.
Khí tượng thủy văn, không chỉ tại Hà Nội, vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác.
Riêng khu vực Lào Cai, Hà Giang, Yên Bái, Tuyên Quang, Bắc Kạn, Cao Bằng có mưa vừa.
Với lượng mưa từ 20 đến 40 mm, có nơi mưa to trên 60 mm, thời gian mưa tập trung vào đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Chính vì vậy, người dân cần đặc biệt lưu ý khi lưu thông trong điều kiện thời tiết nguy hiểm.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân.